Nam bệnh nhân 56 tuổi vào viện trong tình trạng khó thở.
Theo lời người nhà, bệnh nhân vẫn sinh hoạt bình thường.
Đến khoảng giờ ngày 23 tháng 2, bệnh nhân đang ngủ thì tỉnh giấc, kêu mệt, khó thở.
Gia đình đã đưa bệnh nhân vào trạm y tế gần nhà.
Tuy nhiên sau đó, bệnh nhân khó thở nhiều hơn, ý thức chậm dần nên gia đình đã gọi trung tâm cấp cứu 115 Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương đến đón.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ cho biết bệnh nhân đã hôn mê thở ngáp, không bắt được mạch cảnh.
Khoảng vài phút sau khi bệnh nhân xuất hiện ngừng tuần hoàn, nhanh chóng các bác sĩ đã xử trí đặt ống nội khí quản, ép tim, báo động đỏ toàn bệnh viện.
Sau 3 phút cấp cứu ép tim, bệnh nhân đã có mạch trở lại, được duy trì an thần, nitroglycerin. Sau khi cấp cứu, các chỉ số sinh tồn của bệnh nhân đã ổn định.
Hiện tại, sau 4 ngày điều trị, bệnh nhân đã được rút ống nội khí quản và được theo dõi sát tại khoa hồi sức cấp cứu của bệnh viện.
Ngừng tuần hoàn là tình trạng cấp cứu cực kỳ nghiêm trọng.
Khi đó, tim không co bóp được, dẫn đến không cung cấp máu cho các cơ quan trong cơ thể, đặc biệt để lại di chứng nặng nề như tổn thương não vĩnh viễn, tổn thương mạch vành, phổi.
Nhiều trường hợp nặng bị nhồi máu cơ tim gây co thắt ngực, khó thở, suy hô hấp, mệt mỏi, thậm chí tử vong nếu không được cấp cứu kịp thời.
Chia sẻ về các bệnh về tim mạch, Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Mạnh Cường, Phó Viện trưởng Viện Tim mạch Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Người ta nghĩ là cứ quả tim thì nó là một cái nơi mà chứa máu.
Và từ đó thì máu đi nuôi dưỡng cơ thể, thì quả tim thì đương nhiên là nó có máu trong đấy rồi thì cơ tim đã được nuôi dưỡng rồi.
Nhưng mà thực ra thì lại không phải như thế.
Thì quả tim cũng như là các tạng cũng cơ quan trong cơ thể thì nó phải có một cái hệ tuần hoàn.
Và bao gồm các động mạch.
Các tỉnh.
Mà nối giữa cái động mạch và cái tĩnh mạch ấy là những cái mạch máu nhỏ.
Nhỏ hơn động mạch thì người ta gọi là tiểu động mạch.
Nhỏ hơn tiểu động mạch thì gọi là vi mạch.
Để làm sao cho khi dòng máu chảy vào trong đó thì nó mang được oxy cũng như các chất dinh dưỡng khác mà cơ tim có thể chuyển hóa được.
Cái mạch máu này người ta gọi là mạch vành.
Mạch vành thì vành có nghĩa là vòng.
Tức là đi xung quanh quả tim.
Và chính bản thân nó thì nó lại cũng xuất phát từ cái động mạch chủ.
Là cái động mạch chính của cơ thể.
Khi mà quả tim bóp máu trong buồng buồng tâm thất đi ra đại tuần hoàn. Thì.
Thì gọi là trong thịt.
Tâm thu thì tim tống máu ra đại tuần hoàn.
Nhưng mà máu để nuôi dưỡng cơ tim thì lại chảy vào hệ thống động mạch vành trong thì tâm trương ngược lại.
Và tập quả tim thì chính bản thân quả tim thì sử dụng một lượng máu khá ít.
Nhưng mà nó lại hoạt động một cách rất là.
Người ta gọi là cái.
Khối lượng công việc của nó thì lại là rất là lớn.
Như vậy thì có nghĩa rằng là một lượng máu rất nhỏ trong động mạch vành cũng có vai trò một cách rất là lớn đối với hoạt động của tim.
Nếu như mà tắc nghẽn động mạch vành, nếu mà tắc nghẽn các mạch máu lớn thì chúng ta có thể chụp lên chúng ta nhìn thấy.
Nhưng mà những mạch máu nhỏ hơn thì.
Cũng có thể không nhìn thấy được.
Thế nhưng mà vấn đề giải quyết thì cũng bao giờ cũng giải quyết được cái gì chúng ta nhìn thấy thì chúng ta có thể có nhiều biện pháp chúng ta giải quyết.
Chúng ta có thể đặt stent những cái mạch máu đoạn đầu, đoạn giữa, đoạn cuối.
Hoặc là chúng ta làm những cầu nối mạch vành để cho máu chảy qua vị trí hẹp.
Còn ở các vị trí phía sau như các tiểu động mạch, các mao mạch thì người ta thường.
Sử dụng các thuốc để người ta làm sao cho cái mạch nó giãn ra được, nó không vữa xơ.
Và cái tuần hoàn, vi tuần hoàn mạch vành nó cũng luôn luôn là lưu thông tốt.
Các bác sĩ khuyến cáo gia đình khi thấy người bệnh có biểu hiện bất thường cần nhập viện sớm để điều trị.
Người mắc bệnh nền tăng huyết áp, tiểu đường cần theo dõi sức khỏe định kỳ, uống thuốc theo hướng dẫn để bệnh không tái phát.